Trường hợp rất nặng, thậm chí là đối mặt với nguy cơ tử vong. Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân này được người dân đưa đến trung tâm chống độc trong tình trạng bất tỉnh, hôn mê.
Qua các xét nghiệm cho thấy bệnh nhân dương tính với các chất ma túy có trong cỏ Mỹ.
Tuy nhiên, người này một mực phủ nhận mình đã sử dụng chất ma túy.
Hút đến đâu cái là bắt đầu người nó cứ quay quay quay quay, đầu óc nó không còn thấy cảm giác gì nữa.
Thì lúc mở mắt ra thì nó nằm đây.
Trung bình mỗi ngày, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 4 đến 5 trường hợp cấp cứu sau khi sử dụng các loại ma túy.
Tất cả đều trong tình trạng kích thích, vật vã, co giật, hôn mê, suy tim, suy tủy, tổn thương não và thậm chí tử vong.
Có những trường hợp mà chúng tôi phối hợp rất phải thực sự phải tích cực với các chuyên ngành.
Ví dụ bản thân là hồi sức cấp cứu ngay tại chỗ đây, giải độc tại chỗ đây.
Nhưng đồng thời phải phối hợp với chuyên ngành tim mạch để đánh giá.
Để làm sao.
Đánh giá tim rồi can thiệp cấp cứu kịp thời.
Và để mới có thể hy vọng giữ mạng sống cho bệnh nhân.
Và thực sự là rất là phức tạp, rất là vất vả.
Trong khi đó, các loại ma túy mới có hàng trăm chất khác nhau, thay đổi liên tục.
Nên việc các xét nghiệm chẩn đoán không chạy theo kịp.
Có những bệnh nhân ngộ độc nặng kèm theo ảo giác nhưng xét nghiệm âm tính với ma túy.
Trong đó thì cỏ Mỹ thì có hàng trăm chất rất là phức tạp.
Mỗi nhóm ma túy thì có rất nhiều chất.
Ví dụ như là.
Nhóm ma túy dạng amphetamin, ma túy đá hay là ecstasy thì có.
Ít nhất thì có vài chất mà phổ biến hiện nay.
Các bệnh nhân hiện nay thì đến viện trong cái.
Với cái độ tuổi rất là khác nhau nhưng phổ biến là người trẻ.
Người trẻ, phần lớn là trẻ và tuổi đang đi học.
Nếu chúng ta không thực hiện nghiêm túc vấn đề kiểm soát và giám sát và xử lý.
Thì thực sự vấn đề còn ngày càng phức tạp.
Các bác sĩ khuyến cáo, ngày càng có quá nhiều loại ma túy mới xuất hiện.
Núp bóng dưới nhiều loại thuốc, trò chơi.
Mà không dễ nhận biết.
Nhưng hiện nay ở Việt Nam lại chưa có phác đồ cụ thể.
Để điều trị các chứng bệnh do ma túy tổng hợp gây ra.
Vâng, tác hại kinh hoàng của ma túy là thế.
Tuy nhiên, vấn đề phòng chống chất cấm độc hại này hiện càng trở nên khó khăn hơn.
Khi mà các đối tượng mua bán ma túy lại đưa chúng vào trong các vật dụng.
Được nhiều người sử dụng.
Mới đây nhất, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện một loại ma túy mới.
Thuộc nhóm cần sa tổng hợp.
Được các đối tượng buôn bán tẩm vào thuốc lào và thuốc lá điện tử.
Khi sử dụng, người dùng bị ảo giác mạnh và mất kiểm soát.
Điều đáng báo động là loại ma túy này đã được phát hiện qua quá trình sử dụng.
Của học sinh, sinh viên.
Đây là mẫu thuốc lào vừa được Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiếp nhận.
Từ một người dân trên địa bàn thủ đô.
Nhìn bằng mắt thường thì nó chẳng khác gì so với những loại thuốc lào khác.
Tuy nhiên, qua quá trình giám định, Trung tâm Giám định Ma túy thuộc Viện Khoa học Hình sự.
Phát hiện, loại thuốc lào này đã được tẩm ma túy có tên là 5FMD, MB-PICA. Cái chất 5FMD MB-PK này thì nó có cái tác dụng giống như cái delta 9 THC, nó có trong cái cần sa. Người ta các.
Đối tượng đã lợi dụng cái tính chất, cái tác dụng của nó giống như cái delta 9 THC đấy để phun tẩm vào những cái sợi thuốc lào, thuốc lá và cái dung dịch thuốc lá điện tử. Do đó chính cái bản thân người sử dụng là cũng không phát hiện ra mình dùng những cái mẫu đấy, những cái thuốc lào, thuốc lá đấy nó có cái chất ma túy trong đấy. Có thể hiểu rằng đây là một loại chất hóa học tạo ảo giác.
Không giống với cần sa tự nhiên, mà được pha chế từ nhiều loại chất ảo giác khác nhau.
Đặc biệt, trong đó có 9 chất ma túy mới không nằm trong danh mục.
Có chất ma túy bị cấm tại Việt Nam.
Thay vì trước đây, chúng được tẩm ướp vào các loại cỏ thông thường.
mang tên là cỏ Mỹ, thì giờ đây, loại ma túy tổng hợp này đã được du nhập.
Vào Việt Nam dưới dạng hình thức tinh thể.
Đối tượng có thể tùy nhu cầu sử dụng mà hòa tan vào các dung dịch khác nhau.
Như là cồn hay là nước để tẩm ướp, pha chế. Cái bản thân cái người mà người ta tẩm vào, người ta cũng không định lượng được cái liều lượng chính xác cụ thể là bao nhiêu. Cho nên là người.
Thể biết được cái liều lượng mà đã đưa vào trong đó là bao nhiêu, mà chính cái việc mà không biết được cái lưu lượng như thế thì đó là cái nguy cơ cho người mà sử dụng dễ bị cái vấn đề mà ngộ độc, trúng độc, thậm chí là sốc thuốc hoặc tử vong. Hiện loại chất ma túy này khi đã được tẩm ướp thì rất khó phân biệt.
Với các loại thuốc lào, thuốc lá thông thường vì không có mùi đặc trưng.
Cách duy nhất để phát hiện đó là người dùng có những biểu hiện.
Hành động khác thường sau khi sử dụng.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh khi phát hiện con em mình.
Có những biểu hiện khác thường, cần nhanh chóng đưa con em đến các cơ sở y tế.
Để có biện pháp can thiệp kịp thời, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Vâng, thưa quý vị, cũng liên quan đến chất kích thích.
Bộ Công an cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Nghiên cứu việc đề xuất đưa bóng cười vào danh mục các chất ma túy.
Và tiền chất để có căn cứ đấu tranh phòng chống tác hại của thú vui.
Đang được sử dụng tràn lan trong giới trẻ hiện nay.
Theo đó, Bộ Công an cho hay sẽ phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Nắm tình hình, xác định thực trạng sử dụng bóng cười và các chất hướng thần khác.
Tham khảo quy định của Ban Kiểm soát Ma túy Quốc tế INCB.
Khi có đủ căn cứ sẽ đề xuất chính phủ đưa vào danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Đây sẽ là căn cứ đấu tranh xử lý các đối tượng mua bán, vận chuyển, sản xuất.
Tổ chức sử dụng trái phép các chất này.
Bóng cười thực chất là quả bóng bay được bơm một loại khí có công thức hóa học là N2O.
Khi hít, khí này sẽ có khả năng tác động mạnh lên một điểm của hệ thần kinh.
Gây cười, tạo cảm giác lâng lâng sảng khoái cho người sử dụng.
Tuy nhiên, nếu thường xuyên sử dụng N2O có thể gây ra các rối loạn.
Cảm giác đau ở đầu các chi và đi đứng loạng choạng, rối loạn khí sắc.
Rối loạn trí nhớ, rối loạn giấc ngủ, rối loạn nhịp tim và hạ huyết áp, thiếu máu.
Tuy nhiên, N2O lại không nằm trong danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Được ban hành theo Nghị định số 73/2018. Mà đây là hóa chất được quản lý chuyên ngành.
Bởi Bộ Công Thương, chủ yếu sử dụng để gây tê.
Giảm đau trong lĩnh vực y tế hoặc dùng để đóng gói, bảo quản thực phẩm.

những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình sống khỏe ngày hôm nay